Điều tra vụ nữ sinh lớp 6 bị ghép mặt với ảnh nóng để đe dọa.
Cháy lớn cảng cá ở Đà Nẵng, người dân leo lên mái nhà giúp cảnh sát dập lửa.
Nổ lớn trong nhà máy giấy ở Bắc Ninh khiến một người tử vong.
Tin đồn trúng kỳ nam chục tỷ đồng. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần nội dung chi tiết. Thưa quý vị, ngày 9 tháng 4, thông tin từ Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết, đơn vị đang vào cuộc điều tra vụ việc nữ sinh lớp 6 bị ghép mặt.
Nóng để đe dọa. Trước đó, ông C, chú quận Cẩm Lệ có đơn trình báo cơ quan chức năng về việc con gái mình đang học lớp 6 tại một trường liên cấp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Bị kẻ xấu cắt ghép hình ảnh nóng để khống chế.
Theo đó, đối tượng đã cắt ghép khoảng 20 ảnh nóng với khuôn mặt của cháu bé.
Sau đó đối tượng liên lạc đe dọa, yêu cầu nữ sinh này vào nhà tắm để quay chụp lại hình ảnh khỏa thân.
Đối tượng liên tục nhắn tin đe dọa và yêu cầu nữ sinh làm theo lời chúng.
Nếu không sẽ gửi ảnh cho bạn bè và người thân, sẽ tung ảnh nóng lên mạng xã hội.
Ngoài việc nhắn tin đe dọa, đối tượng còn gửi những link truyện tranh trụy lạc.
Yêu cầu bé phải đọc và kể lại cho chúng.
May mắn, vụ việc được người nhà nữ sinh phát hiện kịp thời.
Đồng thời sau khi gia đình cùng nhà trường, cơ quan chức năng vào cuộc.
Đối tượng đã khóa toàn bộ tài khoản mạng xã hội nhằm lẩn trốn cơ quan công an.
Ngày 9 tháng 4, thông tin từ Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai cho biết.
Đơn vị đang làm rõ một vụ tai nạn lao động khiến hai người đàn ông thương vong.
Trước đó ngày 8 tháng 4, ông Trần Văn Dũng,
Tuổi, chú xã Trà Đà, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Cùng ông Đặng Trường Sinh, 54 tuổi, chú phường Đống Đa, thành phố Pleiku.
Được ông Nguyễn Thanh Hoàng, 42 tuổi, thuê bắn tôn chống thấm bên ngoài căn nhà.
Tại tổ 10, phường Phù Đồng, thành phố Pleiku.
Đến chiều cùng ngày, khi ông Dũng ở trên mái nhà, cách mặt đất khoảng 6 mét.
Còn ông Sinh đang ngồi trong giọ sắt cách mặt đất khoảng 4 mét.
Thì bất ngờ máy tời bị lật khiến ông Dũng rơi từ mái nhà.
Ông Sinh rơi từ dọ sắt nhà xuống đất.
Vụ tai nạn đã khiến ông Dũng bị thương tích nặng, nằm bất động trên nền đất.
Riêng ông Sinh cũng bị thương.
Nghe tiếng hô hoán, ông Hoàng đã đưa cả hai người tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai cấp cứu.
Sau khoảng 1 giờ cấp cứu, đến khoảng 17 giờ 30 phút cùng ngày, ông Dũng tử vong tại bệnh viện.
Đáng chú ý, đến sáng ngày 9 tháng 4, vụ việc mới được báo cho chính quyền địa phương.
Cùng cơ quan công an tiến hành làm rõ.
Thưa quý vị, mới đây tại một nhà kho cạnh cảng cá Thọ Quang.
Thuộc quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng bất ngờ bốc cháy dữ dội giữa trưa nắng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường khống chế đám cháy.
Thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng phát vào khoảng 11 h 30 phút ngày 9 tháng 4.
Tại một thùng chứa hàng rồi nhanh chóng bao trùm cả khu vực nhà kho trên đường Vũng Thùng 9.
Phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Đến 12 giờ 45 phút, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Đà Nẵng đã khống chế được vụ cháy.
Trong nhà kho chứa nhiều hàng hóa dễ cháy như lưới đánh bắt cá, thùng xốp, các loại dây thừng.
Cộng với thời tiết hành khô khiến ngọn lửa bùng phát và lan nhanh.
Đứng từ xa hàng cây số có thể nhìn thấy cột khói đen cuồn cuộn bao trùm cả khu vực cảng cá.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Đà Nẵng đã huy động 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Cảnh sát đã chia nhiều hướng để phun nước dập lửa, ngăn không cho cháy lan sang các nhà dân gần đó.
Nhiều người dân cũng tham gia hỗ trợ các chủ cửa hàng gần đó di rời tài sản ra ngoài.
Sau gần một giờ dập lửa, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Công an huy động máy xúc để bới phần mái tôn đã bị sập, không để lửa âm ỉ bên dưới.
Tránh ngọn lửa bùng phát trở lại.
Một người dân chứng kiến cho hay lửa lan rất nhanh và cháy dữ dội.
Từ khi phát hiện cháy đến khi ngọn lửa bao trùm xưởng chỉ trong một thời gian ngắn.
Người dân đã dùng nước, bình chữa cháy mini để dập lửa nhưng bất thành.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, song thiêu rụi phần lớn nhà kho rộng khoảng 300 m hai.
Cùng nhiều tài sản bên trong.
Theo ghi nhận, dưới sức nóng của lửa, phần khung thép mái tôn bị đổ sập.
Một số cục nóng điều hòa của các hộ dân đặt sau xưởng cũng bị ngọn lửa làm hư hỏng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra và thống kê thiệt hại.
Cũng trong ngày 9 tháng 4, tại công ty cổ phần giấy Hưng Lợi.
Nằm trong cụm công nghiệp Phú Lâm, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Đã xảy ra một vụ nổ lớn khiến một người tử vong tại chỗ.
và hai người đang bị thương đang trên đường đi cấp cứu.
Hiện nguyên nhân của vụ việc này đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Phú Lâm cho biết, bước đầu vụ việc ghi nhận một người tử vong.
Và có một số người khác bị thương.
Vị này thông tin, công ty này đã ngừng hoạt động từ năm 2000.
Và đang tiến hành sửa chữa thì xảy ra sự cố.
Theo nhân chứng, khoảng 12 giờ cùng ngày, họ nghe thấy tiếng nổ lớn tại khu vực trên.
Sau đó, cảnh tượng tan hoang.
Mái xưởng, vật tư sản xuất rơi vãi, hỏng hóc.
Hình ảnh người dân ghi lại cho thấy có ít nhất 3 nạn nhân nằm bất động tại hiện trường.
Chính quyền địa phương cho biết cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Khoảng 12 h 30 phút ngày chín tháng 4, một chiếc ô tô chưa rõ biển kiểm soát.
Do một tài xế điều khiển di chuyển trên đường Giải Phóng.
Khi xe này đi tới đoạn chân cầu vượt ngã tư Vọng, đoạn đối diện số ba trăm.
Giải Phóng thì bất ngờ đâm vào cọc đèn hiệu cầu vượt.
Tại hiện trường, chiếc ô tô bị vỡ nát phần đầu, nhiều mảnh vỡ bắn tung tóe khắp mặt đường.
Trong xe, hai túi khí đã bung, tài xế rời khỏi hiện trường.
Theo một số nhân chứng tại hiện trường, sau khi tự gây tai nạn.
Tài xế bước xuống xe có biểu hiện say xỉn rồi rời khỏi hiện trường.
Theo chỉ huy đội cảnh sát giao thông đường bộ số 14, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội cho biết.
Vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Sau khi nhận tin báo, đơn vị đã cử cán bộ tới hiện trường để bảo vệ, phân luồng và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Trên mạng xã hội mới đây xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh ô tô con nhãn hiệu Ford Everest.
Sửa biển kiểm soát lưu thông trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Theo hình ảnh trong clip, chữ và số trong biển kiểm soát đã bị sửa bởi băng dính đen.
Gồm chữ L sửa thành chữ E, số 3 bị che bịt, số 9 sửa thành 8.
Nhận được phản ánh, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Số 1 Cục Cảnh sát Giao thông đã cử cán bộ, chiến sĩ xác minh làm rõ, đồng thời truy tìm tài xế.
Đến ngày chín tháng 4, đơn vị đã xác định được tài xế điều khiển ô tô là PLH, 44 tuổi.
trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội và mời lên làm việc.
Làm việc với cơ quan công an, tài xế PLH thừa nhận.
Mình là người điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 30L 344XX đã dùng băng dính để sửa biển số.
Theo tài xế Hát, thời điểm xảy ra sự việc vào khoảng 10 giờ 20 phút ngày bảy tháng 4.
Tài xế che sửa biển số nhằm mục đích né tránh hệ thống camera phạt nguội.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1 đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Với tài xế Hát với lỗi dán thêm làm thay đổi chữ số ở biển kiểm soát.
Với lỗi này, tài xế Hát sẽ bị phạt từ 4 đến 6 triệu đồng.
Thời gian qua, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an liên tục xử phạt các tài xế ô tô.
Che biển số lưu thông trên các tuyến cao tốc.
Nhiều tài xế cố tình che biển kiểm soát để vi phạm luật giao thông.
Tránh giám sát của camera giao thông.
Mới đây tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước xảy ra mưa lớn kèm rông lốc.
Gây thiệt hại cho nhiều nhà dân, công trình trường học ở xã Đồng Nai, xã Nghĩa Trung.
Tại xã Đồng Nai, lốc xoáy làm vỡ ngói dãy phòng học, sập căng tin của trường tiểu học.
Và trung học cơ sở Đoàn Đức Thái.
Còn ở xã Nghĩa Trung, trận mưa cũng làm đổ sập dãy tường rào của một trường trung học cơ sở.
Một nhà dân bị tốc mái, một công trình phụ của Ủy ban nhân dân xã và nhà truyền thống bị hư hỏng.
Lốc xoáy cũng làm nhiều diện tích cây trồng của các hộ dân ở xã Nghĩa Trung bị gãy đổ.
Mái vòm chợ Bù Na bị đổ sập.
Ngay sau khi lốc xoáy xảy ra, chính quyền địa phương huyện Bù Đăng đã huy động các lực lượng.
Phối hợp với người dân nhanh chóng thống kê thiệt hại và hỗ trợ các hộ dân khắc phục hậu quả.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 3, trên địa bàn huyện Bù Đăng đã xảy ra mưa lớn.
Lốc xoáy gây thiệt hại về nhà cửa và cây trồng.
Cụ thể, thiên tai đã làm tốc mái 4 căn nhà, gãy đổ khoảng 37 hectare cây trồng các loại như sầu riêng, cao su, điều.
Mưa lớn đã mang đến lượng nước quý giá cho huyện Bù Đăng, khu vực đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi hạn hán.
Tuy nhiên, dông lốc đi kèm theo mưa cũng đã gây ra thiệt hại cho một số khu vực.
Trước sự cố do rông lốc, lãnh đạo huyện Bù Đăng cũng khuyến cáo người dân cảnh giác mỗi khi xảy ra mưa rông.
Sáng 9 tháng 4, Ủy ban Nhân dân huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Một tàu cá của ngư dân địa phương bị sự cố chìm tàu khi đang hành nghề ở vùng biển Hoàng Sa.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Bình Sơn, vụ việc xảy ra khoảng 16 h ngày 4 tháng 4.
Tàu cá QNG 92020 TS dài 19,3 m, công suất 720 CV do ngư dân Võ Tấn Trưởng, 57 tuổi, trú xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn làm thuyền trưởng.
Trên tàu có tất cả 4 lao động.
Trong lúc các ngư dân đang đánh bắt thuộc quần đảo Hoàng Sa thì bất ngờ gặp sóng to gió lớn khiến tàu cá bị phá nước.
Mặc dù đã nỗ lực khắc phục sự cố nhưng không thành.
Lúc này, thuyền trưởng Võ Tấn Thưởng đã kêu gọi các tàu cá hoạt động gần khu vực bị nạn đến hỗ trợ khắc phục.
Và gọi về người nhà báo tin cho đồn biên phòng Bình Thạnh và liên hệ với Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đề nghị hỗ trợ khẩn cấp.
Nhận thông tin, khoảng 30 phút sau, tàu cá QNG 90637 TS do ngư dân Lê Anh Truyền, 54 tuổi, trú xã Bình Đông làm chủ kiêm thuyền trưởng.
Và tàu cá QNG 90113 TS do ngư dân Cao Tấn Đồng, 54 tuổi, chú xã Bình Đông, huyện Bình Sơn, làm chủ kiêm thuyền trưởng, đã chạy đến tiếp cận, ứng cứu.
Bốn thuyền viên bị nạn được cứu vớt an toàn.
Tuy nhiên, đến khoảng 22 giờ cùng ngày, tàu cá QNG 92020 TS.
Đã bị chìm hoàn toàn.
Hiện sức khỏe 4 thuyền viên đi trên tàu bị chìm đều ổn định.
Và đang được tàu cá QNG 90637 TS đưa vào đất liền.
Thưa quý vị, liên quan đến tin đồn có người trúng kỳ nam bán được gần chục tỷ đồng.
Người dân khắp nơi đổ xô vào rừng đặc dụng đèo Cả ở thị xã Đông Hòa, Phú Yên.
Tìm trầm để kiếm cơ hội đổi đời.
Ngay khi nhận được thông tin, Công an thị xã Đông Hòa cho biết.
Đơn vị đã tổ chức lực lượng ngăn chặn dòng người kéo vào rừng đặc dụng đèo Cả.
Để đào bới tìm trầm.
Theo đó, đến nay tình hình an ninh trật tự khu vực đã được vãn hồi.
Người dân đã ngừng đào bới và ra khỏi khu vực rừng.
Địa điểm được đồn xuất hiện kỳ nam, một loại trầm.
Lực lượng chức năng vẫn đang chốt chặn ở các hướng vào rừng để kiểm soát tình hình.
Trước đó, mạng xã hội xuất hiện thông tin có nhóm phu trầm ở huyện Vạn Ninh, Khánh Hòa.
Và ở thị xã Đông Hòa đã tìm thấy kỳ nam bán với giá gần 10 tỷ đồng.
Vị trí thấy kỳ nam nằm ở khu vực rừng đặc dụng đèo Cả.
Sau đó, hàng trăm người ở nhiều nơi kéo tới khu rừng để đào bới, tìm trầm với hy vọng đổi đời.
Cả khu vực đất rừng bị xới tung, ngổn ngang.
Nhiều hố sâu cũng xuất hiện sau khi người dân dùng cuốc xẻng, xà beng để đào bới.
Theo lãnh đạo công an thị xã Đông Hòa, thông tin có nhóm người trúng kỳ nam hoàn toàn thất thiệt.
Hiện đơn vị này đang xác minh người liên quan việc đồn thổi thông tin trên.
Thưa quý vị, mới đây Ban Tổ chức Trung ương thống nhất với đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về việc hoán đổi ngày làm việc bình thường 29 tháng 4 làm bù sang ngày khác.
Để dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày.
Báo cáo Thủ tướng xem xét quyết định.
Theo đó, ngày 9 tháng 4, Ban Tổ chức Trung ương có văn bản nêu ý kiến về phương án.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất hoán đổi ngày làm việc bình thường.
Và làm bù sang ngày khác trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm.
Theo đó, Ban Tổ chức Trung ương thống nhất với đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về việc hoán đổi ngày làm việc bình thường 29 tháng 4 và làm bù sang ngày khác.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Theo Ban Tổ chức Trung ương, đối chiếu với quy định về nghỉ lễ, Tết, điều 112 Bộ luật Lao động năm 2019.
Đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội không làm thay đổi quỹ thời gian làm việc.
Đồng thời bảo đảm cho cán bộ, công chức, viên chức và người lao động có các ngày nghỉ lễ hài hòa trọn vẹn.
Góp phần giúp kích cầu du lịch, tiêu dùng xã hội, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Trước đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất hoán đổi ngày làm việc.
Để kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày, từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày mùng 1 tháng 5.
Theo phương án này sẽ hoán đổi ngày làm việc bình thường ngày 29 tháng 4 chuyển sang làm bù ngày khác.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, sau khi có đầy đủ ý kiến.
Các bộ, ngành, cơ quan soạn thảo mới tổng hợp, tham mưu lãnh đạo bộ trình Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Nhiều bộ ngành đã có ý kiến đồng tình với phương án đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.